Kính thưa quý vị, ngày 27 tháng 6, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ cháy nhà dân.
Trên đường Bình Thành, phường Bình Hưng Hòa B.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 5 giờ ngày 27 tháng 6, người dân phát hiện lửa cháy phía hông căn nhà.
Nằm tại góc đường hẻm 20 đường Bình Thành. Ngọn lửa sau đó bén vào các thùng mút xốp cháy lan rộng.
Người dân huy động bình chữa cháy dập lửa, đồng thời báo cơ quan chức năng.
Trụ sở cảnh sát phòng cháy chữa cháy cách đó cũng không xa nên nhanh chóng huy động phương tiện.
Và cán bộ chiến sĩ đến hỗ trợ chữa cháy, kịp thời khống chế ngọn lửa không để cháy lan.
Sang các nhà dân liền kề. Ngọn lửa được dập tắt ngay sau đó.
Tuy nhiên, nhiều đồ đạc bên trong căn nhà bị lửa cháy làm hư hỏng.
Người dân cho biết thời điểm xảy ra cháy, chủ căn nhà là hai vợ chồng người đàn ông ngoài 55 tuổi.
Đã chở nhau chạy xe máy lô tự chế ra ngoài đến chợ đầu mối lấy trái cây về bán.
Bên trong nhà không có người. Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy.
Đang được công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 27 tháng 6, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đơn vị đã lập hồ sơ xử lý vi phạm.
Đối với một cơ sở kinh doanh karaoke có nữ tiếp viên khỏa thân phục vụ khách.
Vào chiều tối ngày 26 tháng 6, Công an thành phố Thuận An tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở karaoke Louis.
Thuộc khu phố Thạnh Lợi, phường An Thạnh, thành phố Thuận An.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã bắt quả.
Tang tại một phòng hát của cơ sở này có ba nữ tiếp viên đang phục vụ hát.
Trong đó một nữ tiếp viên không mặc quần áo đang nhảy múa với khách ngay trong phòng hát.
Theo ghi nhận tại hiện trường, phòng hát này được che chắn không cho người bên ngoài nhìn vào trong.
Và luôn có nhân viên của quán đứng canh ngoài cửa.
Làm việc ban đầu, ba nữ tiếp viên khai nhận đến hát múa cho khách và được trả 1,5 triệu đồng mỗi người.
Qua kiểm tra nhanh, phát hiện có ba người là tiếp viên của quán dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, công an thành phố Thuận An cũng phát hiện tạm giữ một số thuốc lá không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Thưa quý vị, tại Bình Dương, một người phụ nữ vay 90 triệu đồng rồi phải gánh nợ hơn 10 tỷ đồng.
Vào ngày 25 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thị xã Bến Cát.
Bắt giữ đối tượng Phạm Bá Thụy, trú tại phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát.
Để điều tra và làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 9 năm 2022.
Thụy nhiều lần cho một người phụ nữ sinh năm 1985, ngụ phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát vay tiền.
Với lãi suất từ 6 đến 24% một ngày, tương ứng là 2.160% đến 8.640% một năm.
Chu kỳ lấy lãi là 5 ngày, 10 ngày hoặc một tháng.
Ban đầu, người phụ nữ vay của Thụy số tiền 90 triệu đồng.
Nhưng do không kịp trả lãi nên Thủy đã cộng dồn thành tiền vay.
Cho đến nay, nữ nạn nhân còn nợ Thùy số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Tổng số tiền lãi Thùy thu cho đến nay là gần 4 tỷ đồng.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng Thụy, cơ quan điều tra thu giữ hai lượng vàng.
Số tiền 1,75 tỷ đồng, trong đó có 500 triệu đồng mới thu lại của chị này.
Cùng nhiều giấy tờ liên quan cho việc cho vay lãi nặng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thông tin đáng chú ý liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Tại cuộc gặp mặt cung cấp thông tin y tế năm 2022 do Bộ Y tế tổ chức vào chiều nay.
Giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Biến thể phụ BA.5 của Omicron đã xâm nhập vào Việt Nam.
Có thể lấn át biến thể phụ cũ là BA.2 đang chiếm ưu thế ở nước ta.
Hiện nay thế giới vẫn đang tiếp tục đánh giá về tính lây lan của hai biến thể phụ mới là BA.4, BA.5.
Tuy nhiên, một số đánh giá nhỏ lẻ ban đầu cho thấy hai.
Biến thể phụ này lây lan nhanh hơn biến thể BA.1 và BA.2.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân, đặc biệt là nhóm người có nguy cơ.
Cần tiêm đúng lịch, đủ liều các mũi vaccine phòng covid mười chín.
Nhắc lại theo khuyến cáo để có thể tăng cường miễn dịch.
Chống lại các biến thể mới của dịch bệnh.
Một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng đã xảy ra vào sáng nay.
Tại một ngôi nhà ở khu đô thị Lê Hồng Phong 2.
Phường Phước Hải, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, khiến hai người thương vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng nay.
Khi hai công nhân đang thi công tháo rỡ một căn nhà thì bất ngờ gặp nạn.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Khánh Hòa và công an thành phố Nha Trang đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Triển khai các biện pháp ứng cứu.
Hiện trường vụ tai nạn rất nguy hiểm, hai nạn nhân bị tấm đan mái hiên.
Và một phần trụ của căn nhà đè kín người ngay tại cửa ra vào.
Kết cấu của căn nhà không còn kiên cố, có thể đổ sập bất cứ lúc nào.
Thận trọng sử dụng các biện pháp cứu hộ. Khoảng 15 phút sau.
Lực lượng chức năng đã đưa được một nạn nhân ra ngoài đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Nạn nhân thứ hai được xác định đã tử vong tại hiện trường do vết thương quá nặng.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã đưa được thi thể người này ra khỏi hiện trường.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Đối với 19 bị cáo và các bên có quyền lợi nghĩa vụ liên quan có kháng cáo trong vụ án.
Phiên phúc thẩm diễn ra từ ngày hôm nay đến ngày 30 tháng 6.
Phiên tòa được mở do có kháng cáo của các bị cáo, kháng cáo của bị đơn dân sự.
Và kháng cáo của người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trước đó, cuối năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt 36 bị cáo.
Từ 2 năm tù treo đến 8 năm 6 tháng tù giam cùng về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng chiều dài là gần 140 km.
Trong đó, giai đoạn 1 của dự án dài 65 km từ thành phố Đà Nẵng tới thành phố Tam Kỳ của tỉnh Quảng Nam.
Giai đoạn 2 dài hơn 74 km.
Án được khởi công năm 2013 và từ tháng 9 năm 2018 đã đưa vào sử dụng 65 km của giai đoạn 1.
Mặc dù mới đưa vào khai thác, đoạn đường 65 km đã xảy ra rất nhiều điểm hư hỏng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc vận hành khai thác an toàn khi tham gia giao thông.
Kết quả điều tra xác định 7 trên 7 gói thầu thuộc giai đoạn 1 của dự án không bảo đảm chất lượng như tiêu chuẩn kỹ thuật.
Yêu cầu thiết kế dự án, các vật liệu khác của dự án như đá dăm có nhiều chỉ số kỹ thuật không đạt yêu cầu.
Dẫn đến chất lượng công trình không đảm bảo.
Dù vậy, chủ đầu tư và các đơn vị liên quan vẫn tiến hành nghiệm thu.
Thanh toán số tiền là hơn 811 tỷ đồng cho các đơn vị.
Vận chuyển 12 bánh heroin, ba đối tượng cùng trú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn tuyên phạt tử hình.
Theo cáo trạng, vào ngày 23 tháng 3 năm 2021, tại quốc lộ 3 thuộc khu vực thành phố Bắc Kạn.
Lực lượng công an kiểm tra xe ô tô khách chạy tuyến Hà Nội.
Cao Bằng đã phát hiện bắt quả tang Lò Văn Sôm, Quảng Văn Thương và Lường Văn Hồng.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy từ Điện Biên lên Cao Bằng.
Tăng vật thu giữ là 12 bánh heroin với trọng lượng gần 4,2 kg.
Xét tính chất mức độ hành vi phạm tội của các bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng.
Cần buộc các bị cáo phải chịu một hình phạt nghiêm khắc để răn đe và phòng ngừa tội phạm chung trong xã hội.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt cả ba bị cáo Lò Văn Sôm, Quang Văn Thương và Lường Văn Hồng mức án tử hình.
Cũng như là mạng viễn thông có những diễn biến phức tạp với thủ đoạn thay đổi khôn lường.
Trong đó đáng chú ý phải kể đến là hình thức tuyển cộng tác viên bán hàng trên mạng xã hội.
Tập trung đấu tranh với loại tội phạm này.
Vừa qua, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã triệt phá thành công hai chuyên án, bắt giữ hàng trăm đối tượng.
Cách thức hoạt động của các đối tượng này như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đối tượng Lê Bá Hải là người cầm đầu đường dây lừa đảo trên mạng xã hội Facebook.
Hải mua fanpage đã có sẵn trên mạng, sau đó đổi tên thành các fanpage liên quan đến kiến trúc xây dựng.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, Hải có trong tay một mạng lưới nhân viên chạy quảng cáo tuyển cộng tác viên làm tại nhà.
Sau đó kết nối và tư vấn cho cộng tác viên. Sau khi mà khách hàng đăng lên trên Facebook cá nhân của mình thì bọn em cho người vào đóng giả người có nhu cầu muốn mua bản thiết kế để về xây nhà.

Theo quy định, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã tiến hành.
Lập biên bản vi phạm hành chính, đưa tàu về cảng để xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Nhằm tăng cường đảm bảo an ninh trật tự công cộng và đấu tranh phòng chống các tệ nạn xã hội.
Ma túy, Ban Thường vụ Đoàn Thanh niên Công an Tp Hcm vừa cho ra mắt mô hình.
Nhân dân tuần tra, và mô hình này được thành lập và sự vận dụng sáng tạo.
Trong công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại chương trình Ngày hội tuổi trẻ chung tay xây dựng văn minh đô thị.
Và hưởng ứng Ngày Quốc tế phòng chống ma túy, Ngày toàn dân phòng chống ma túy.
Sau các tiết mục biểu diễn văn nghệ, võ thuật và tuyên truyền về hoạt động bảo vệ môi trường.
Ban tổ chức đã giới thiệu và ra mắt mô hình tổ nhân dân tuần tra.
Đây là một cái tổ chức chính thống và chúng tôi đặt dưới sự quản lý và tập huấn đầy đủ các cái kỹ năng.
Để đảm bảo được yếu tố nghiệp vụ khi xử lý các tình huống.
Và đây là một cái mô hình mà chúng tôi đã ấp ủ và nghiên cứu hơn một năm qua.
Các thành viên trong tổ sẽ được cấp đầy đủ trang thiết bị cần thiết.
Và được tập huấn kiến thức nhận biết các loại ma túy, chất kích thích.
Cùng với đó là trang bị kỹ năng xử lý khi phát hiện các đối tượng tội phạm.
Đồng thời thông tin chia sẻ vị trí trên nhóm kín.
Để cùng với công an ngăn chặn đấu tranh với các đối tượng.
Đảng viên lớn tuổi hay là số công an hưu trí hoặc là số phụ nữ.
Người ta đi tập thể dục, đi chợ thì người ta cũng quan sát được địa bàn phường.
Quản lý được địa bàn phường, thấy cái người lạ mặt vào địa bàn khu phố.
Thì người ta cũng cảnh báo cho người dân cũng như là báo cáo về cho trực ban công an phường.
Rồi ban đêm thì từ 19 giờ đến 21 giờ hoặc là giờ đột xuất.
Thì công an phường sẽ chủ động tổ chức cái buổi tuần tra trên địa bàn phường.
Kết nối với lực lượng nhân dân tuần tra tại chỗ, tuần tra cơ động này.
Để họ phối hợp với lực lượng công an phường.
Để tuần tra trên các tuyến đường trên.
Tôi cho rằng đây là đội hình hết sức có ý nghĩa.
Đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cộng đồng dân cư.
Vì xuất phát từ nhiều lực lượng, trong đó có lực lượng người dân.
Và có lực lượng chuyên môn.
Do đó thì tôi nghĩ là cái hiệu quả trong cái việc tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Ở chính cộng đồng dân cư của mình sẽ hiệu quả hơn.
Cũng như phát huy được cái tinh thần trách nhiệm của mỗi người dân.
Khi tham gia phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc tại địa bàn mình.
Trước mắt, tổ nhân dân tuần tra được triển khai thực hiện thí điểm.
Trên địa bàn phường 8 quận 5.
Tổ sẽ thực hiện công tác tuần tra bằng hình thức đi xe trên các tuyến đường.
Và đi bộ trong các tuyến khu dân cư.
Mỗi tổ sẽ có khoảng 10 thành viên.
Ngoài cái mục đích mà chung tay xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thì mô hình nhân dân tuần tra này cũng là một cái cánh tay nối dài.
Của lực lượng công an cơ sở đến với bà con nhân dân trong từng ngõ hẻm.
Từng con phố, từng ngóc ngách, góp phần bảo vệ cái cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Rất là tự hào mình được bầu đi làm cái chức vụ này.
Để mình có thể mình được phép phục vụ cho nhân dân, giữ gìn an ninh trật tự của phường mình.
Sau khoảng 3 tháng thực hiện thí điểm mô hình này.
Ban thường vụ Đoàn Thanh niên Công an thành phố sẽ có kết quả đánh giá.
Để từ đó có thể nhân rộng tổ nhân dân tuần tra trên khắp các địa bàn phường xã.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay ngày 27 tháng 6, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Cùng đoàn công tác đã đến một số quận huyện và bệnh viện đầu ngành.
Tại thành phố Hồ Chí Minh để kiểm tra tình hình phòng chống.
Và điều trị sốt xuất huyết trên địa bàn thành phố.
Và theo nhận định của Bộ Y tế, dịch sốt xuất huyết Dengue đang lan rộng.
Và diễn biến phức tạp tại địa phương này với số ca nhập viện lẫn tử vong đều tăng cao.
Đây là lần đầu tiên trong năm nay Bộ Y tế đã cử đoàn công tác.
Làm việc với ngành y tế tp hcm.
Về tình hình dịch bệnh truyền nhiễm, tuần vừa qua thành phố tiếp tục ghi nhận.
Một trường hợp mắc sốt xuất huyết tử vong tại quận Bình Tân là trẻ em.
Như vậy, tính đến nay số ca tích lũy đến tuần 24 là hơn 16.000 ca với 10 ca tử vong.

Có 1.800 ca sốt xuất huyết, 369 ca sốc, 7 ca tử vong.
Trong tháng 5 và tháng 6, số ca sốt xuất huyết tăng cao, hơn 100 ca một tháng.
Đến thời điểm này, khu vực phía Nam đã ghi nhận 42 ca tử vong vì sốt xuất huyết.
Bao gồm 18 trẻ em.
Hiện tại Bệnh viện Nhi đồng 1 và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đáp ứng được điều trị thuốc men.
Tuy nhiên, dự báo trong 3 tháng tới, dịch sẽ lên đỉnh điểm, diễn biến sẽ rất căng thẳng.
Các bệnh viện và Sở Y tế tp hcm đang phân tích nguyên nhân các ca tử vong.
Kịp thời đưa ra bài học kinh nghiệm và các cảnh báo trong điều trị. Đối với cả bệnh viện quận 8 là một cái bệnh viện mà các đồng chí cũng đã làm rất tốt và phải nói điển hình năm nay thì chúng ta đang đứng ở cái hạng trung bình, đúng không? Mọi năm thì chúng ta cứ vươn lên hàng đầu, nhưng mà năm nay các đồng chí không vươn nữa, cố gắng làm sao kiềm chế. Như cái kiềm
Thế đó thì là nó gồm có hai mảng. Tôi nghĩ là thứ nhất là các anh, các chị, các em ở đây đều là những bác sĩ, mà người dân bây giờ có lẽ cũng chỉ nghe bác sĩ là chủ yếu thôi. Cho nên là những cái mảng mà tuyên truyền vận động người dân.
Thì chúng tôi cũng đề nghị là anh Hùng tổ chức cho các bác sĩ chúng ta có cái điều kiện, đúng không, tiếp cận rồi.
Mà thông qua những phương tiện truyền thông đại chúng để có thể giúp đỡ.
Hướng dẫn cho người dân về cách phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Không có ai người ta tin tưởng bằng bác sĩ.
Vấn đề thứ hai là cái cơ sở thu dung điều trị.
Đến bây giờ thì là chưa có tình trạng quá tải nặng nề ở các tuyến trên.
Nhưng mà nếu mà cái số lượng tăng thêm.
Thì như anh Phong có nói, tức là các cái cơ sở tuyến dưới cũng phải có trách nhiệm.
Tại buổi làm việc, đại diện các bệnh viện cũng kiến nghị Bộ Y tế giải quyết.
Một số thực trạng thiếu thuốc cao phân tử, thuốc vận mạch dopamine cần cho hồi sức.
Đồng thời kiến nghị Sở Y tế sớm có quy định thanh toán bảo hiểm y tế với dịch truyền HES 100.
Đảm bảo điều trị cho bệnh nhân sốt xuất huyết nặng.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai mạnh mẽ hơn nữa để giải quyết thủ tục cho nhà đầu tư.
Cộng đồng doanh nghiệp nhanh hơn, tốt hơn nhằm sớm triển khai các dự án.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi đã nhấn mạnh như trên.
Trước các nhà đầu tư, cộng đồng doanh nghiệp tại hội nghị xúc tiến đầu tư.
Vào khu công nghệ cao tp hcm năm hai nghìn hai mươi.
Chia sẻ với lãnh đạo tp hcm, nhiều nhà đầu tư cho rằng.
Mặc dù Ban quản lý khu công nghệ cao tp hcm đã rất nỗ lực trong việc hỗ trợ.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp đầu tư.
Nhưng hiện nay việc triển khai dự án của doanh nghiệp này vẫn còn chậm.
Điều này xuất phát từ quá trình phê duyệt điều chỉnh quy hoạch 1/500 chậm.
Do việc chuyển giao thẩm quyền giữa Ban quản lý khu công nghệ cao, Ủy ban nhân dân quận 9.
Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức có khả năng tiếp tục kéo dài.
Do phải đợi điều chỉnh quy hoạch 1/2000 của khu công nghệ cao.
Thêm vào đó, dự án tuyến metro số 1 triển khai rất chậm so với dự kiến.
Ảnh hưởng tiêu cực đến cơ hội kinh doanh của dự án.
Ngoài ra, hợp đồng thuê đất của dự án đã hết hạn sử dụng từ tháng 12 năm 2000.
Nhưng đến nay vẫn chưa ký được phụ lục gia hạn do phải chờ chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc bổ sung quyết định giao đất.
Qua đó kiến nghị thành phố phê duyệt cho ban quản lý khu công nghệ cao.
Ban hành bổ sung quyết định thuê đất và ký kết phụ lục hợp đồng thuê đất cho dự án.
Ngoài vướng mắc về thủ tục đầu tư, một số doanh nghiệp cũng nêu ý kiến được hướng dẫn cụ thể hơn.
Về tiêu chí đầu tư cũng như thời gian hoạt động của dự án.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Văn Mãi nhìn nhận.
Việc cấp giấy phép, thủ tục đầu tư có nhiều vướng mắc mà trách nhiệm thuộc về Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Thành phố Thủ Đức, các cơ quan ban ngành và ban quản lý khu công nghệ cao.
Và đây là điểm nghẽn lớn nhất hiện nay.
Từ đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết sẽ triển khai mạnh mẽ hơn nữa.
Để giải quyết thủ tục cho nhà đầu tư, cộng đồng doanh nghiệp nhanh hơn, tốt hơn.
Nhằm sớm triển khai các dự án, cụ thể là cập nhật quy hoạch nhanh chóng hơn.
Từ đó gắn trách nhiệm của các sở ngành để giải quyết các thủ tục đầu tư.
Về phía khu công nghệ cao sẽ là đầu mối tiếp nhận và có cơ chế phối hợp với thành phố Thủ Đức.
Thuộc quy hoạch 1/500 để giải quyết các thủ tục đầu tư nhanh hơn.
Đặc biệt, Ban quản lý khu công nghệ cao sẽ đẩy mạnh một cửa liên thông với thành phố Thủ Đức.